Trước diễn biến mới của dịch bệnh COVID-19 sau khi xuất hiện ca nhiễm thứ 17 ở Việt Nam đi du lịch châu Âu về nước.
Sáng nay, tại trụ sở Bộ Y tế, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 đã họp để đánh giá tình hình.
Cũng như có giải pháp ngăn chặn nguy cơ lây lan dịch.
Đáng chú ý là việc tiếp tục sẽ xuất hiện trường hợp nhiễm COVID-19 mới như là trường hợp ca nhiễm thứ 17.
Cũng đã nằm trong dự liệu từ trước của ban chỉ đạo.
Việc xuất hiện ca nhiễm thứ 17 không phải là điều quá bất ngờ.
Đây là dự đoán của Ban chỉ đạo, của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam khi xây dựng các kịch bản chi tiết.
Và tập dượt ứng phó với tình huống phát sinh ca nhiễm mới ở Việt Nam.
Tại cuộc họp, Phó Thủ tướng và các thành viên tập trung phân tích nguy cơ, điều tra về hành trình của bệnh nhân.
Xác định những người tiếp xúc và khả năng lây nhiễm để tiến hành điều tra dịch tễ.
Ra soát các trường hợp nghi ngờ để thực hiện các giải pháp y tế theo quy định.
Vấn đề về kiểm soát dịch của Hà Nội và kiểm soát đặc biệt đối với trường hợp này.
Thì chúng ta đã khoanh vùng toàn bộ những cái người tiếp xúc với cái trường hợp này.
Và chúng tôi cũng cho rằng là chúng ta đang kiểm soát cái vấn đề này là khá chặt chẽ.
Chúng tôi rất là mong là người dân chúng ta yên tâm phối hợp, hỗ trợ cùng với các cơ quan chuyên môn.
Để thực hiện cái việc này. Không nên quá hoang mang, không nên quá lo lắng.
Và hết sức bình tĩnh, hết sức tin tưởng vào những cái biện pháp của các cơ quan chuyên môn.
Trong vấn đề triển khai thực hiện đối với cái trường hợp này.
Giải đáp những nghi vấn.
Về nguy cơ lây nhiễm của các đối tượng trên máy bay và tiếp xúc gián tiếp với bệnh nhân số 17.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu và bà Lê Quỳnh Mai, người nghiên cứu lâu năm về virus.
Phó Viện trưởng Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cho biết, khả năng lây lan trên máy bay thấp nhất.
So với các môi trường khác, cũng như việc lây nhiễm xảy ra khi nồng độ virus của người bệnh lớn.
Lây ở máy bay cũng hạn chế hơn so với những cái việc mà lây nhiễm ở cộng đồng.
Chính vì vậy mà trong kiểm dịch quốc tế.
Người ta quy định là nếu có những cái trường hợp mà tiếp xúc thì ngồi ở hai hàng ghế trước hoặc hai hàng ghế sau.
Là đưa vào những cái diện mà phải theo dõi và cách ly đặc biệt.
Về cơ chế lây nhiễm của virus SARS-CoV.
Thì hiện tại bây giờ chúng tôi thì đã sau rất là nhiều năm nghiên cứu.
Thì chúng tôi đều thấy rằng là có hai cơ chế nhất định.
Một, thứ nhất là cái virus, bản thân virus là phải có, muốn lây nhiễm là phải có một nồng độ rất rất cao thì mới có khả năng lây nhiễm.
Cái thứ hai là người cảm nhiễm.
Là về vấn đề sức khỏe, về yếu tố tự bản thân.
Còn lại hiện tại bây giờ thì những nguồn lây nhiễm của chúng ta là bệnh nhân.
Và những người mà có nguy cơ là nhiễm, là những người tiếp xúc gần thì cũng đã được là kiểm soát.
Đến thời điểm hiện tại, các trường hợp nghi ngờ đã được cách ly y tế.
Khu vực sinh sống của bệnh nhân cũng đã được khoanh vùng và kiểm soát giám sát chặt chẽ.
Để ngăn dịch bệnh lây lan trên cộng đồng.
Trường hợp này giống như đã xảy ra ở xã Sơn Lôi, Bình Xuyên, Vĩnh Phúc.
Chúng ta đã có kinh nghiệm ứng phó.
Kiểm soát được những người tiếp xúc, chúng ta sẽ ngăn chặn được, không để lây nhiễm rộng ra cộng đồng.